Vậy thì trong thời gian tới, Hội Nghệ sĩ Sân khấu Việt Nam sẽ có đường hướng những việc làm cụ thể nào để nâng cao hơn nữa chất lượng về nội dung nghệ thuật cũng như là số lượng của các tác phẩm về sân khấu Hà Nội?
Thì sau cái cuộc liên hoan này, năm 2019 chúng tôi sẽ phối hợp với nhau để tổ chức sáng tác những cái đề tài nói chỉ đặt về Hà Nội.
Cả về truyền thống, cả về những cái loại hình nghệ thuật sân khấu hiện đại để sắp tới đến năm 2020 là chúng ta có những cái vở diễn mới.
Và chỉ có những cái cuộc sáng tác ấy, những vở diễn ấy được thẩm định và được đầu tư mới có thể tham gia trong liên hoan. Đấy là cái mà chúng tôi muốn vươn tới.
Sau 6 ngày diễn ra sôi nổi, Liên hoan sân khấu Thủ đô lần thứ.
Ba năm 2018 đã mang đến một bữa tiệc sân khấu nhiều sắc màu, âm thanh và cảm xúc.
Kết thúc liên hoan, ban tổ chức đã trao 16 huy chương vàng, 31 huy chương bạc cho các cá nhân, một huy chương vàng cho vở diễn Mùa hoa sữa của nhà hát kịch quân đội.
Hai huy chương bạc cho hai vở diễn Đen trắng vòng đời của Nhà hát Cải Lương Hà Nội và Ngôi nhà trong thành phố của Nhà hát kịch Hà Nội.
Ngoài ra, ban tổ chức còn trao tặng các giải thưởng phụ cho đạo diễn xuất sắc, họa sĩ xuất sắc.
Nhạc sĩ xuất sắc.
Huyền cũng như là tất cả các bạn khi mà nhận được giải thưởng thì điều đầu tiên là rất là vui mừng.
Và bởi vì là cái công sức của mình cũng đã được ban giám khảo, hội đồng ghi nhận và đã trao cho giải thưởng giải vàng.
Và nhất là nghệ thuật truyền thống thì cũng đang gặp rất là nhiều khó khăn, và những cuộc thi, những giải thưởng như thế này cũng là một cái động lực.
Để cho Huyền cũng như các nghệ sĩ nghệ thuật truyền thống.
Có thêm hứng khởi để có thể làm nghề tốt hơn.
Hy vọng với những thành công của liên hoan lần này, từ những nỗ lực của những nhà làm quản lý nghệ thuật.
Sự say mê sáng tạo của đội ngũ diễn viên các nhà hát và những kế hoạch tiếp theo của Hội Nghệ sĩ Việt Nam.
Sẽ giúp cho sân khấu thủ đô trong thời gian tới sẽ đạt được nhiều thành tựu hơn nữa.
Để đáp ứng nhu cầu ngày càng cao của đông đảo khán thính giả yêu mến bộ môn nghệ thuật sân khấu.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Đời sống văn nghệ tuần này của chúng tôi.
Mọi ý kiến đóng góp xây dựng chương trình, quý vị và các bạn có thể gửi về hòm thư.
phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc có số điện thoại.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong các chương trình lần sau.